Rút kinh nghiệm thực tiễn những năm qua, ngay khi hết quý 3 năm 2019, các ngân hàng thương mại cổ phần đã chủ động lên kế hoạch và triển khai những giải pháp.
Nhằm bảo đảm cung ứng kịp thời lượng tiền mặt cũng như hoạt động thông suốt của hệ thống ATM trong dịp Tết.
Theo đó, các ngân hàng đều đã xây dựng kế hoạch tiếp quỹ cho ATM, bố trí tổ tiếp quỹ dự phòng.
Tuy nhiên trong ngày hôm qua, nhiều người dân đã không thể thực hiện các giao dịch tại các nhiều cây ATM.
Nhu cầu tiêu dùng dịp Tết tăng cao, kéo theo nhu cầu thanh khoản, chuyển tiền hay rút tiền mặt tăng dần, khiến đến tình trạng nghẽn mạng hay quá tải tại máy ATM.
Trong ngày hôm qua 18 tháng 1, ngày thứ Bảy giáp Tết, trên địa bàn thành phố Hà Nội, nhiều cây ATM của các ngân hàng liên tục báo lỗi hệ thống không thể rút tiền hay thực hiện các giao dịch khác.
Sau khi thực hiện công tác bảo trì và bơm tiền, hôm nay hầu hết các máy ATM đã hoạt động bình thường trở lại.
Người dân đã có thể thực hiện các giao dịch thông suốt. Thì hôm qua thì em rút tiền thì thấy cây là báo lỗi, không thể rút được. Thì hôm nay em có ra thử lại và rất là may là em đã rút thành công. Quê em thì ở Nam Định, ở Hải Hậu Nam Định thì tại vì.
Cây ATM báo lỗi, người dân không thể thực hiện giao dịch như cây ATM của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội ở phố Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm là một ví dụ.